Hôm nay, nhiều đảng bộ trực thuộc Trung ương cũng tổ chức đại hội nhiệm kỳ 2020-2025.
Được sự phân công của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tới dự và chỉ đạo đại hội.
Hôm nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Cao Bằng lần thứ 19 đã khai mạc.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Dự và đề nghị Đảng bộ tỉnh Cao Bằng nhiệm kỳ tới đề ra các nhiệm vụ, giải pháp, các đột phá có tính khả thi để khai thác tốt tiềm năng lợi thế của địa phương.
Đồng chí cũng yêu cầu các đại biểu dự đại hội nêu cao tinh thần, trách nhiệm, sáng suốt lựa chọn.
Bầu ra các đồng chí tiêu biểu về phẩm chất, năng lực vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 19, nhiệm kỳ 2020.
Cùng ngày, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Cà Mau lần thứ 16.
Chính thức khai mạc. Đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng bộ tỉnh cần phát huy vai trò gương mẫu trong rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng.
Lối sống, phong cách, công tác của cán bộ, đảng viên, tập trung rà soát, bổ sung quy hoạch để khai thác.
Phát huy tốt tiềm năng, lợi thế của tỉnh Cà Mau, tăng cường liên kết vùng, gắn phát triển tỉnh Cà Mau trong tổng thể phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn lần thứ 12 đã khai mạc vào ngày hôm nay 27 tháng 10.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh dự và chỉ đạo đại hội.
Nhiệm kỳ vừa qua, Bắc Kạn đã đạt được những kết quả khả quan trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an sinh xã hội, quốc phòng, an ninh, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, tạo tiền đề quan trọng để tỉnh Bắc Kạn phấn đấu trở thành địa phương phát triển khá trong khu vực thời gian tới.
Sáng ngày 27 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Ninh Thuận lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc.
Đồng chí Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tới dự và nhấn mạnh.
Đảng bộ tỉnh Ninh Thuận cần tập trung xây dựng chỉnh đốn Đảng và xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong thời kỳ mới.